Thưa quý vị và các bạn, vào chiều ngày 24 tháng 9, thông tin từ Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an cho biết.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định về việc thăng cấp bậc truy thăng cấp bậc hàm.
Từ trung úy lên thượng úy kể từ ngày 24 tháng 9 năm 2023 đối với đồng chí Đỗ Văn Tú, sinh năm 1998, quê quán Quỳnh Phụ, Thái Bình.
Cán bộ công an thị trấn An Bài, công an huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình đã hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Đồng thời cùng ngày, lãnh đạo Bộ Công an quyết định hỗ trợ gia đình đồng chí Đỗ Văn Tú 100 triệu đồng trích từ quỹ nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, hy sinh khi ở độ tuổi còn quá trẻ, mới chỉ 25 tuổi, đối với người chiến sĩ Đỗ Văn Tú.
Công an thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình đã khép lại bao.
Cơn bão, ước mơ còn dang dở. Sự hy sinh anh dũng của người chiến sĩ trẻ ấy sẽ mãi được đồng đội và nhân dân khắc ghi về một tấm gương sáng trong công việc cũng như trong cuộc sống, nhiệt tình, rất trách nhiệm và không bao giờ nề hà khó khăn.
Dù đã gần 2 ngày trôi qua, thế nhưng những người dân nơi đây vẫn chưa hết bàng hoàng trước sự ra đi mãi mãi của người chiến sĩ trẻ Đỗ.

Tiếp tục chiến đấu, bảo vệ vì sự bình yên của nhân dân.